Của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận. Cụ thể, Bộ Quốc phòng điều động máy bay DHC-6 số hiệu 773, dự bị 711 bay tìm kiếm và chỉ thị mục tiêu cho 4 tàu mặt nước đang tìm kiếm tại khu vực cách Tây Bắc đảo Sinh Tồn, quần đảo Trường Sa khoảng 80 hải lý.
Trước đó vào tối 19 tháng 7, ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ký công văn hỏa tốc gửi Ủy ban Quốc gia về ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn về việc đề nghị điều động trực thăng bay tìm kiếm xung quanh khu vực.
Phát hiện bốn ngư dân trôi giạt trên biển, được một tàu cá Bình Định cứu sống vào chiều ngày 19 tháng 7.
Theo thông tin từ 4 thuyền viên này, tàu BTH 97478 TS bị sóng lớn đánh chìm vào lúc 5 giờ ngày 9 tháng 7.
Các lao động trên tàu đã chia ra đi trên hai thuyền thúng chai.
Trong đó thúng có 7 người trong thời gian lênh đênh trên biển, có 3 người do đói khát và bị thương tích trước đó nên đã tử vong.
Các thuyền viên trên tàu đành bỏ thi.
các thuyền viên trên tàu có thể trôi trên biển không rõ vị trí
Thuyền thúng còn lại có 8 người, hiện vẫn chưa có thông tin.
Tiếp tục thông tin về phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại nơi là gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa đã phải tạm ngừng hai lần để hội ý.
Như tin đã đưa.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo trên đã sử dụng phương tiện như máy tính, điện thoại di động.
Để đăng tải lên mạng xã hội những thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, làm ảnh hưởng an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Cơ quan điều tra xác định các bị cáo đã đăng tải 5 video và một bài viết trên mạng xã hội. Qua phân tích, giám định và xác định.
Đây là hành vi có tổ chức xâm phạm đến cơ quan nhà nước, tổ chức tôn giáo và cá nhân.
Tại phiên xét xử hôm nay, tòa đã triệu tập một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong đó có cha mẹ Diễm My, nạn nhân được cho là bị bắt cóc, và ông Võ Văn Thắng, điều viên công an huyện Đức Hòa.
Nhiều bị hại và nhân chứng đã có mặt, có đơn xin vắng mặt.
Trước những ý kiến xin hoãn phiên tòa, đề nghị thay đổi chủ tọa vì không đáp ứng được kiến nghị của luật sư.
Hội đồng xét xử đã phải hai lần hội ý và quyết định tiếp tục phiên tòa.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thị xã Phước Long đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ cái chết của một nạn nhân được xác định là Phạm Tạo, 68 tuổi.
Trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, được phát hiện trong tư thế treo cổ tại nhà.
Vào sáng ngày 19 tháng 7, người nhà của ông Tạo đến nhà ông ở khu phố Bình Giang 2.
Phường Xuân Giang thì phát hiện cổng và cửa vào nhà mở toang, không khóa.
Khi vào bên trong nhà thì thấy ông Tạo đã chết trong tư thế treo cổ tự tử ngay trước cửa phòng.
Theo một số người dân sinh sống xung quanh, ông Tạo sống với con trai.
Thường ngày cả hai hay xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cất giấu 8 bọc ma túy đá trong người rồi đến quán cà phê ngồi.
Trương Ngọc Thanh Phong, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ hình sự điều tra.
Cụ thể vào trưa ngày 19 tháng 7 tại quán cà phê trên địa bàn khóm 1.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính Trương Ngọc Thanh Phong.
Qua đó đã phát hiện thu giữ trên người đối tượng 8 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi vấn là ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phong, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ 4 bọc ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng và một bọc ni lông chứa chất bột màu trắng.
Nghi là heroin, hai cân điện tử cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Bước đầu Phong khai nhận các tăng vật trên là ma túy đá và heroin.
Đối tượng cũng được xác định dương tính với ma túy đá.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với công an xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 11 năm lẩn trốn.
Vào ngày 28 tháng 8 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định truy nã đối với Vũ Như Vũ.
Sinh năm 1985, trú tại phường Đông Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Vũ đã có hành vi vay mượn và chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng của các hộ dân trên địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, sau đó bỏ trốn.
Thưa quý vị, việc tìm kiếm việc làm có thu nhập cao là nhu cầu chính đáng của mỗi người dân.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm việc làm ở nước ngoài thông qua các trang mạng xã hội hay những lời dụ dỗ của người khác đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro và hệ lụy.
Câu chuyện về đôi vợ chồng trẻ ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ngay sau đây.
Tiếp tục là một lời cảnh báo cho những ai còn mơ về miền đất hứa Campuchia.
Anh Nguyễn Văn Cường, chú ở xã Nghĩa Tâm, huyện Văn Chấn.
Tỉnh Yên Bái vừa được giải cứu từ đường dây lừa đảo người Việt xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Sự hoang mang, sợ hãi vẫn còn hiện trên nét mặt của người thanh niên này. Nó lừa sang thì mỗi một tháng nó bắt chúng tôi là làm ra 500 triệu đến 1 tỷ. Nếu mà không làm ra 1 tỷ thì hoặc 500 triệu một tháng một người thì nó sẽ bán chúng tôi, nó bán chúng tôi sang công ty khác. Khi nào mà chúng tôi nó bán hết các công ty nọ công ty kia.
Gia đình mà không có tiền chuộc thì bắt đầu nó đánh đập, nó hành hạ.
Mà nói to hay là quay phim chụp ảnh thì cũng không được quay.
Chỉ cần nó nhìn thấy thôi là nó giết mình luôn.
Đôi vợ chồng trẻ này ở xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Sự lo âu đang đeo bám hàng ngày khi họ phải mang nợ hơn 140 triệu đồng.
Đây là số tiền mà người thân đã vay mượn để chuộc hai vợ chồng về từ Campuchia.
Nghe theo lời giới thiệu sang Campuchia lao động thu nhập từ 800 đến 1.000 đô la Mỹ mỗi năm.
Hai vợ chồng đã khăn gói.
Tìm đường xuất cảnh sang Campuchia.
Tuy nhiên, khi sang đến nơi mới thực sự vỡ lẽ bởi công việc họ phải làm hoàn toàn không giống như quảng cáo.
Hay những viễn cảnh tươi đẹp mà các đối tượng lừa đảo đã vẽ ra.
Đấy là. Rồi áp lực quá, vợ chồng em không làm được thì có xin về.
Nhưng mà ông chủ bên đấy thì không cho về.
Ông ấy bảo nếu như mà muốn về thì phải có tiền chuộc.
Hai vợ chồng thì phải hết 200, hơn 240 mới về được.
Nếu như mà mình không có tiền chuộc.
Thì sẽ bị bán sang đảo khác và bị đánh đập.
Thậm chí còn có người còn bị thiệt mạng, mất mạng.
Bằng thủ đoạn lập ra các trang tuyển dụng lao động trên mạng xã hội.
Việc làm Cambodia, Việc làm Campuchia, Hội người Việt ở Campuchia.
Khi phát hiện công dân Việt Nam có nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Thì các thanh niên chủ động kết bạn và rụ rỗ, dẫn dắt người dân xuất cảnh.
Bằng cả đường chính ngạch và tiểu ngạch.
Sau đó bán cho các chủ lao động đang thuê đất kinh doanh tại Campuchia.
Tại đây, người dân bị ép lao động nặng nhọc.
Bị áp đặt doanh thu, nếu không đủ doanh số.
Người lao động sẽ phải đóng tiền phạt.
Thậm chí là bị giam lỏng, đánh đập và bán đi nơi khác.
Thậm chí nhiều trường hợp phải bỏ mạng nơi xứ người.
Và khi sang Campuchia thì các nạn nhân phải làm việc không giống như những cái lời giới thiệu.
Của các đối tượng môi giới mà họ bị công việc lừa đảo qua mạng.
Làm việc trong các sòng bạc, bị bán vào những cái ổ mại.
Và khi bị khoán doanh số rất là cao đó.
Thì nạn nhân khó có thể đạt được và bị hành hạ, đánh đập rất là dã man.
Và nếu mà muốn trở về Việt Nam thì đã phải liên hệ với gia đình.
Phải nộp một số tiền rất là lớn, từ 120 triệu đến 150 triệu một người.
Tìm kiếm việc làm có thu nhập cao là nhu cầu chính đáng của mỗi người dân.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm việc làm ở Campuchia qua các trang mạng xã hội.
Hay qua những lời rụ rỗ đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro và hệ lụy.
Vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo, tránh rơi vào tình trạng tiền mất, tật mang.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng.
Xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Trí Trọng.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1.
Xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69234 5860 hoặc 692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.